Người dân đổ xô đi mua khẩu trang để phòng dịch bệnh, thế nhưng sau khi sử dụng xong.
Nhiều người thiếu ý thức đã vứt bừa bãi ra môi trường.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành văn bản về xử lý đối với hành vi vứt bỏ khẩu trang không đúng nơi quy định.
Các hành vi vi phạm sẽ bị xử phạt theo thẩm quyền hoặc đề xuất xử phạt theo quy định.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Đối với các hành vi vứt, thải bỏ khẩu trang không đúng nơi quy định.
Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện rà soát.
Bố trí đầy đủ thùng đựng chất thải có nắp đậy kín tại nơi công cộng.
Sở Y tế chủ trì phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường truyền thông.
Hướng dẫn người dân vứt bỏ khẩu trang vào thùng đựng chất thải có nắp đậy kín.
Và rửa sạch tay nhằm góp phần đảm bảo hiệu quả công tác phòng chống dịch và bảo vệ môi trường.